Tăng cường trao đổi qua kênh hợp tác song phương và khuôn khổ hợp tác Interpol trong đấu tranh phòng chống các loại tội phạm. Cũng trong tuần qua, Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an Việt Nam đã có cuộc hội đàm theo hình thức trực tuyến với ngài Tanahashi Yasufumi, Bộ trưởng Chủ tịch Ủy ban Công an Quốc gia Nhật Bản.
Theo đó, hai bên tiếp tục thúc đẩy mạnh việc chuyển tải thông tin giữa lãnh đạo cấp cao hai nước, tăng cường ủng hộ lẫn nhau trên các diễn đàn quốc tế, khu vực.
Tăng cường phối hợp đảm bảo an ninh an toàn cho các chuyến thăm của lãnh đạo cấp cao hai nước, các sự kiện lớn diễn ra ở mỗi nước.
Và phối hợp bảo hộ công dân, bảo vệ cơ quan đại diện của mỗi nước tại nước sở tại.
Tăng cường hợp tác trong công tác bảo hộ công dân, tạo điều kiện cho công dân nước này sinh sống, học tập và làm việc hợp pháp tại nước kia.
Chúc mừng bà Cheden Dobson được bổ nhiệm làm tân đại sứ New Zealand tại Việt Nam.
Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an hy vọng trong nhiệm kỳ công tác tại Việt Nam, ba đại sứ sẽ có nhiều sáng kiến là cầu nối thúc đẩy hơn nữa.
Quan hệ hợp tác giữa hai nước nói chung và quan hệ hợp tác trong lĩnh vực an ninh, cảnh sát nói riêng.
Đồng thời mong muốn New Zealand tiếp tục ủng hộ Việt Nam tại các diễn đàn đa phương.
Tiếp tục triển khai thực hiện có hiệu quả thỏa thuận hợp tác và đấu tranh phòng chống tội phạm xuyên quốc gia hai bên đã ký kết.
Phát biểu tại hội nghị giao ban trực tuyến giữa hai bộ Công an Quốc phòng đánh giá kết quả 6 tháng đầu năm 2021.
Thực hiện Nghị định số 03, Trung tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh.
Hai lực lượng cần tiếp tục thực hiện hiệu quả các nội dung.
Phương hướng phối hợp, các quan điểm chủ trương của Đảng, Nhà nước về nhiệm vụ quốc phòng an ninh.
Trọng tâm là nghị quyết đại hội 13 của Đảng, cần coi trọng công tác nắm tình hình.
Thông tin hai chiều phải đảm bảo đúng quy trình, đầy đủ, thường xuyên, chính xác và kịp thời.
Tăng cường phối hợp đấu tranh, ngăn chặn âm mưu chống phá Đảng, nhà nước của các thế lực thù địch.
Tiếp tục phối hợp thực hiện có hiệu quả trong đấu tranh phòng chống tội phạm.
Có liên quan đến biên giới và trên biển, gắn với phát triển phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Tuần qua, phát biểu tại lễ công bố trao quyết định điều chuyển công tác đối với Đại tá Hồ Văn Mười.
Nguyên Giám đốc Công an tỉnh Đắk Nông đến nhận công tác tại Ban Thường vụ Tỉnh ủy Đắk Nông.
Giữ chức vụ Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Nông.
Điều động Đại tá Bùi Quang Thanh, Phó Giám đốc Công an tỉnh Quảng Bình.
Đến nhận công tác và giữ chức vụ Giám đốc Công an tỉnh Đắk Nông.
Trung tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an tin tưởng trên cương vị công tác mới.
Hai đồng chí tiếp tục phát huy năng lực, sớm tiếp cận với môi trường công tác mới.
hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ mà Đảng và nhân dân giao phó.
Tạo môi trường ổn định, phục vụ nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội của tỉnh Đắk Nông.
Việc triển khai công tác đặc xá phải đảm bảo khách quan, nghiêm túc, chặt chẽ, công bằng.
Dân chủ, công khai, minh bạch, đúng đối tượng, tuyệt đối không để xảy ra sai sót.
Đây là nhấn mạnh của Thiếu tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Ủy viên Thường trực Hội đồng Tư vấn Đặc xá, trưởng ban chỉ đạo về đặc xá của Bộ Công an.
Tại hội nghị tập huấn triển khai thực hiện quyết định của Chủ tịch nước về đặc xá năm 2021 diễn ra trong tuần qua.
Thứ trưởng cũng yêu cầu từng cơ sở giam giữ phải ra soát rất kỹ quy định.
Kiên quyết không để lọt những người không đủ điều kiện hoặc những người đủ điều kiện nhưng không được đặc xá.
Nếu bất kỳ ai, bất kỳ cấp nào vi phạm đều sẽ bị xử lý theo quy định của pháp luật, kể cả xử lý hình sự.
Chỉ đạo công tác trọng tâm 6 tháng cuối năm 2021, Thiếu tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng.
Thứ trưởng Bộ Công an đề nghị Cục Khoa học Chiến lược và Lịch sử Công an cần tiếp tục đổi mới.
Nâng cao chất lượng công tác nghiên cứu, đánh giá thông tin, kịp thời tham mưu Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo bộ đề xuất với Trung ương Đảng, Chính phủ ban hành các chủ trương, biện pháp phù hợp.
Để bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội, chủ động, khẩn trương phối hợp với các ban biên soạn chuyên ngành.
Đẩy nhanh tiến độ tái bản Bách khoa toàn thư Công an Nhân dân.
Tại buổi làm việc với công an các đơn vị địa phương ở phía Nam về công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Thiếu tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an yêu cầu công an các tỉnh thành phải thường xuyên cập nhật.
Các báo cáo hàng ngày tình hình dịch bệnh, nhất là một số trường hợp đột xuất bất ngờ, kịp thời cho Ban Chỉ huy tiền phương.
Đồng thời tích cực triển khai đồng bộ nhiều biện pháp góp phần kiềm chế sự lây lan dịch COVID-19 trong cộng đồng.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng cũng đã đến thăm và làm việc tại các chốt kiểm dịch tại thành phố Hồ Chí Minh, Đồng Nai, Vũng Tàu, Đồng Tháp.
Đồng chí mong muốn cán bộ chiến sĩ tiếp tục vượt qua mọi khó khăn vất vả, đồng hành cùng cấp ủy chính quyền địa phương.
Ngăn chặn nguy cơ dịch bệnh lây lan, tích cực tuyên truyền, vận động, nâng cao ý thức người dân và tăng cường công tác kiểm soát người, phương tiện.
Tuần tra kiểm soát trên các tuyến, thực hiện hiệu quả công tác phòng chống dịch COVID-19.
Sáng nay, Công an tỉnh Quảng Trị tổ chức lễ khởi công cải tạo mở rộng trụ sở làm việc Công an huyện đảo Cồn Cỏ.
Tham dự buổi lễ, về phía Bộ Công an có Thượng tướng Nguyễn Khánh Toàn, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Thường trực Bộ Công an.
Thượng tướng Bùi Văn Nam, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an cùng các đồng chí lãnh đạo tỉnh và Công an tỉnh Quảng Trị.
Do yêu cầu công tác, trên cơ sở đề nghị của Công an Quảng Trị, Bộ Công an đã đồng ý phê duyệt dự án đầu tư cải tạo.
Mở rộng trụ sở làm việc công an huyện đảo Cồn Cỏ với mục tiêu đảm bảo điều kiện làm việc, ở ứng trực, bếp ăn và các sinh hoạt khác cho cán bộ chiến sĩ công an huyện đảo Cồn Cỏ.
Công trình sẽ được xây dựng với quy mô gồm một nhà làm việc 3 tầng với tổng diện tích sàn 660 m2, một nhà ở cán bộ chiến sĩ 2 tầng với diện tích sàn trên 400 m2.
Cải tạo mở rộng nhà tạm giữ và xây dựng một nhà kho vật chứng theo mẫu của Bộ Công an.
Việc triển khai dự án cải tạo, mở rộng trụ sở làm việc công an huyện đảo Cồn Cỏ sẽ là bộ mặt góp phần hoàn chỉnh quy hoạch phát triển kinh tế xã hội.
Bảo đảm quốc phòng an ninh, phát triển kinh tế du lịch trên huyện đảo, đồng thời góp phần củng cố tiền đồn bảo vệ chủ quyền lãnh thổ quốc gia.
Thực hiện việc đơn giản hóa thủ tục hành chính, giấy tờ công dân liên quan đến công tác đăng ký quản lý cư trú.
Ghi nhận sau 2 tuần thực hiện theo luật cư trú năm 2021.
Người dân đánh giá và ghi nhận những điểm mới hết sức thuận lợi trong các thủ tục hành chính.
Đến trụ sở công an phường Phạm Đình Hổ, quận Hai Bà Trưng, Hà Nội để làm thủ tục tách khẩu cho con trai.
Nhanh gọn, thuận tiện và dễ dàng tiếp cận là những gì mà người dân đã cảm nhận được sau 2 tuần triển khai luật cư trú năm 2020. Điều này cũng thể hiện được những nỗ lực và quyết tâm rất lớn của lực lượng công an trong cải cách thủ tục hành chính, ứng dụng công nghệ thông tin vào quản lý dân cư, phù hợp với xu thế phát triển của thế giới, và người dân sẽ được hưởng lợi nhiều nhất từ sự thay.